Cán bộ là những người đem chính sách của Đảng, của chính phủ giải thích cho dân chúng hiểu rõ và thi hành.
Đồng thời đem tình hình của dân chúng báo cáo cho Đảng, cho chính phủ hiểu rõ để đặt chính sách cho đúng.
Cụ thể hơn, người khẳng định rằng cán bộ là cái gốc của mọi công việc.
Muôn việc thành công hoặc thất bại đều do cán bộ tốt hoặc kém.
Do đó, trong xây dựng Đảng, công tác cán bộ là một trong những công tác quan trọng hàng đầu.
Có vai trò quyết định tới toàn bộ công tác xây dựng lực lượng cách mạng.
Chính nhờ chú trọng huấn luyện và xây dựng lực lượng cán bộ tốt, Đảng ta đã lãnh đạo thành công cách mạng tháng 8 năm một nghìn chín.
Lãnh đạo thắng lợi hai cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ, thống nhất đất nước và xây dựng chủ nghĩa xã hội hiện nay.
Có thể nói, tư tưởng Hồ Chí Minh về cán bộ và công tác cán bộ có ý nghĩa to lớn đối với sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Đặc biệt là giai đoạn hiện nay. Vâng, thưa hai vị khách mời, trong tác phẩm Sửa đổi lối làm việc thì Chủ tịch Hồ Chí Minh có nói đến là cán bộ là gốc của mọi việc. Vậy thì xin hai vị khách mời phân tích cái câu nói của Bác Hồ này như thế nào ạ?
Có một cái câu rất hay là cán bộ là gốc của mọi công việc.
Tại sao như vậy?
Vì tổng kết kinh nghiệm hoạt động cách mạng và lãnh đạo Đảng, nhà nước ta.
Bác Hồ nói rằng công việc thành công hay thất bại chủ yếu là do cán bộ tốt hay là xấu.
Cho nên là cán bộ chính là nhân tố quyết định thành công trong mọi việc.
Và sâu xa là nhân tố quyết định thành công của sự nghiệp.
Cách mạng ở nước ta.
Xin mời nhà báo Bắc Văn.
Tôi muốn nói rộng hơn một chút.
Nói đến tư tưởng Hồ Chí Minh thì có thể nói đây là một cái tài sản vô giá.
Và thời gian càng lùi xa, chúng ta thấy cái tư tưởng nó càng sáng tỏ trong cuộc sống.
Khi Bác Hồ nói về xây dựng Đảng, đặc biệt là công tác cán bộ.
Người đề cập rất nhiều đến vai trò của cán bộ và công tác cán bộ.
Thế tại sao bác lại nói là cán bộ là cái gốc của mọi công việc?
Muôn việc thành công hoặc thất bại do cán bộ tốt hoặc kém.
Thì tôi thấy có thể nhìn trên hai phương diện.
Thứ nhất là ở phương diện lý luận.
Cán bộ là những người tổ chức vận động quần chúng để thực hiện nghị quyết của Đảng.
Cán bộ là những người hoạch định đường lối và xây dựng đường lối.
Cái đấy cực kỳ quan trọng.
Cán bộ là những người tạo động lực, nếu như là cán bộ tốt.
Cán bộ có niềm tin trong nhân dân thì cán bộ sẽ là những người tạo động lực cho nhân dân xây dựng các phong trào để đưa nghị quyết vào cuộc sống.
Cho nên ở bất kỳ một lĩnh vực nào, ở một công việc gì, cán bộ tốt thì mọi việc đều thành công.
Cho nên Bác Hồ có nói một chỗ là ở cái phương diện thực tiễn thì chúng ta thấy qua 35 năm đổi mới thì ở những nơi nào mà có cán bộ tốt thì phong trào đấy đi lên.
Mà đúng như Bác Hồ nói là cán bộ tốt và cán bộ xoàng.
Cán bộ tốt thì cả vùng ở đấy như là một cái bầu không khí sôi nổi phấn khởi.
Còn cán bộ Xoàng thì cả cái vùng đó như là đang ngủ say.
Cái gì cũng có, nhưng trên thực tế thì rối ren, không ai làm, uể oải.
Thì giữa thực tiễn và lý luận chúng ta thấy đều thấy rằng cán bộ là cái gốc của mọi công việc.
Và như giáo sư cũng vừa nói là người quyết định mọi thành công của cách mạng.
Những cái đúc kết, những câu nói của Chủ tịch Hồ Chí Minh thì rất là giản dị và dễ hiểu, đúng không ạ?
Rất là ngắn gọn thôi.
Gốc của mọi việc vì người ta xác định luôn gốc là nó quan trọng thế nào rồi.
Vậy thì trên cơ sở đó thì bác đã lựa chọn cán bộ như thế nào ạ?
Có cái tiêu chí gì không ạ?
Về vấn đề lựa chọn cán bộ thì trước hết là Bác Hồ chỉ ra là cái mục đích của việc lựa chọn cán bộ.
Là để dùng cán bộ một cách hợp lý.
Chớ có để hiện tượng là dùng thợ rèn đi làm nghề thợ mộc.
Và cách lựa chọn cán bộ làm sao là.
Phải tìm ra được là những cán bộ là thực sự có tài và có đức, có uy tín với nhân dân.
Để đạt được cái mục đích lựa chọn cán bộ như vậy.
Thì Bác Hồ nêu ra bốn cái nguyên tắc căn bản.
Một là cần phải lựa chọn cán bộ trong những người đã tỏ rõ ra là rất trung thành.
Rất hăng hái trong thực hiện đường lối chính sách của Đảng, trong đấu tranh cách mạng.
Và tóm lại là những người thật sự là.
Chung với Đảng, chung với nước.
Hai là phải chọn được những cán bộ mà có cái lối sống làm việc.
Gần gũi, gắn bó, mật thiết với nhân dân, hiểu rõ nhân dân.
Luôn luôn quan tâm đến lợi ích của nhân dân.
Thì như vậy nhân dân mới thừa nhận những cán bộ đó là người lãnh đạo của mình.
Thì đường lối của Đảng, chính sách nhà nước mới có thể thực hiện thành công được.
Và nếu nói vắn tắt thì.
Những người tốt là những người Tây.
Tụy phục vụ nhân dân, kính trọng nhân dân.
Đến mức như Bác Hồ nói là có hiếu với dân vậy.
Và những cán bộ mà có được hai cái phẩm chất.
Trung với Đảng, trung với nước, hiếu với dân.
Thì đấy chính lại là những cái phẩm chất gốc.
Để quyết định là người cán bộ đảng viên.
Có những phẩm chất năng lực tốt.
Nguyên tắc thứ ba để chọn ra được những cái cán bộ tốt.
Là Bác Hồ nói phải chọn những người có năng lực phụ trách.
Năng lực giải quyết các công việc thực tế.
Năng lực giải quyết các vấn đề phức tạp.
Trong những hoàn cảnh khó khăn.
Và người lãnh đạo đúng là người khi thắng lợi không kiêu ngạo.
Và khi thất bại không hoang mang chán nản.
Và những cái cán bộ như vậy thì thực sự là mới gọi là có năng lực.
Và nhất là khi thực hiện các cái nghị quyết của Đảng.
Thì luôn luôn kiên quyết, gan góc và không ngại khó khăn gian khổ.
Và cái nguyên tắc thứ tư để có thể chọn được những cái cán bộ tốt.
Đó là phải lựa chọn những người luôn luôn có ý thức giữ đúng kỷ luật.
Kỷ luật đảng, pháp luật của nhà nước.
Nhà báo Văn có bổ sung gì không ạ?
Khi nói về tiêu chí thì tôi cũng hoàn toàn đồng tình với ý kiến của giáo sư.
Nhưng mà gom lại thì Bác Hồ hay nói hai cái.
Đối với người cán bộ, hai tiêu chí đức và tài.
Bao giờ Bác Hồ cũng đề cập đến vấn đề đức và tài.
Trong đó Đức là gốc, Đức là cái đi trước.
Cán bộ có đức mà không có tài.
Thì như ông Bụt ngồi trong chùa không giúp ích được gì cho ai.
Cán bộ có tài mà không có đức thì hủ hóa, làm hại nước hại dân.
Bác nói rất nhiều đến vấn đề đó.
Đặc biệt là tháng 10 năm 1947, bác viết tác phẩm Sửa đổi lối làm việc.
Bác đề cập đến rất nhiều vấn đề đạo đức của người cán bộ.
Và lúc đó bác đã cảnh báo.
Rất nhiều cái có thể nói là những cái tình trạng.
Những cái biểu hiện nếu như cán bộ mà không chịu rèn luyện.
Thì sẽ dẫn đến hư hỏng.
Và thực tế hiện nay chúng ta thấy những điều cảnh báo.
Cảnh báo lúc đó rất có giá trị đối với công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng hiện nay.
Tôi cũng có đọc và có biết một câu bác nói là.
Dụng nhân như dụng mộc.
Thì xin vị khách có thể giải thích về cái câu này của Bác Hồ được không ạ?
Cái câu dụng nhân.
Như là dụng mộc.
Thì có thể nói là rất quen thuộc trong đời sống hàng ngày.
Vì nó vốn là một cái thành ngữ Hán Việt.
Nhưng mà biết thì nhiều người rất biết vì đã quen thuộc rồi.
Nhưng quan trọng là sử dụng được cái câu này trong thực tế.
Thì như Chủ tịch Hồ Chí Minh phân tích rằng.
Người đời ai cũng có cái hay, cái dở.
Cho nên dùng người thì phải biết dùng cái hay của người.
Và giúp người khắc phục cái dở.
Thế thì như là người thợ khéo ấy, thì dùng người như là dùng gỗ.
Gỗ to, gỗ nhỏ, thẳng hay cong đều tùy chỗ mà dùng được.
Thế thì hiểu điều này là cũng rất nhiều người hiểu được.
Nhưng mà thực tế là các cán bộ lãnh đạo và lãnh tụ có thực hiện được điều đó hay không?
Thì cái vĩ đại của Bác Hồ, xuất sắc của Bác Hồ.
Chính là cái chỗ là bác rất tài trong dùng người.
Và điều binh khiển tướng theo cái câu như là dùng người như là dùng gỗ.
Cái bác dùng người là đã tận dụng được tất cả những cái người mà có của chế độ cũ để lại.
Những người ngoài đảng mà lại rất thành công.
Không phải theo khuôn mẫu cả.
Mời được nhiều những cái trí thức tài ba, những chuyên gia lớn ở nước ngoài.
Vào phục vụ công cuộc kháng chiến, kiến thiết đất nước.
Thì có thể nói là cái gọi là.
Tùy tài mà dùng đó thì Bác Hồ đã đoàn kết sử dụng được nhân tài khắp cả Bắc Trung Nam.
Để xây dựng được cái bộ máy Đảng và nhà nước trong sạch mà lại vững mạnh.
Là cái nhân tố để quyết định cho hai cái cuộc kháng chiến lớn.
Chống Pháp và chống Mỹ cứu nước thành công.
Rõ ràng là những câu nói của bác thì đầy sâu sắc.
Một ý nữa, tức là ngoài cái việc dùng nhân dụng mộc, tức là dùng người tài.
Thì cái người dùng, tức là cán bộ cấp cao ấy, là cũng phải người thợ giỏi nữa, đúng không ạ? Tức là.
Tức là người dùng đấy phải nhìn ra được cái tài của người khác.
Có cái gọi là con mắt tinh đời để phát hiện được anh hùng ở giữa trần ai.
Lúc mới chỉ là một thầy giáo dạy sử thôi mà lại thành một cái thiên tài quân sự.
Danh tướng mà thế giới bởi thế là phải có con mắt tinh đời.
Nhưng mà ngoài cái con mắt tinh đời.
Thì có cái đạo đức chí công vô tư vì đảng, vì dân, vì nước.
Mà lựa chọn, mà giới thiệu, mà đề bạt cán bộ.
Và đặc biệt quan trọng một cái là cái người mà lãnh đạo dùng được nhiều người.
Tùy tài mà dùng, như dụng người như dụng gỗ.
Là theo Bác Hồ nói là phải có cái độ lượng vĩ đại và cái đạo đức chí công vô tư.
Tôi muốn nói thêm một ý chỗ này.
Dụng nhân dụng mộc thì đúng như lâu bây giờ chúng ta đã bàn.
Nhưng tôi nghĩ có một cái cực kỳ quan trọng nữa.
Đấy là niềm tin đối với cán bộ cấp dưới.
Anh có tin tưởng thì anh mới giao việc.
Anh giao việc như Bác Hồ nói là phải kiểm tra, là phải đôn đốc.
Là phải nhắc nhở, là phải uốn nắn trong quá trình làm việc.
Anh tin tưởng cấp dưới, anh giao việc cho cấp dưới, giao cho họ phụ trách.
Thì đấy có một yếu tố nữa là niềm tin của cán bộ cấp trên đối với cán bộ cấp dưới.
Cái sự ví von của Chủ tịch Hồ Chí Minh thì rất dễ hiểu.
Tôi thì ít tuổi.
Nhưng mà tôi chỉ nghĩ đơn giản là cái người thợ mộc ấy, dụng mộc tức là anh phải hiểu được cái gỗ nó là gỗ gì.
Gỗ gì thì đóng cái gì hoặc là đóng ở chỗ nào, đúng không ạ?
Suy ra là con người cũng như vậy thôi.
Đó là cái cách nhìn nhận và tiêu chí để chọn cán bộ.
Vậy thì để cho cái bộ máy nó chạy thì Bác Hồ cũng đã ví là cán bộ như là dây chuyền của bộ máy.
Vâng ạ, thì xin hai vị khách mời giải thích thêm về cái câu nói này của bác.
Câu nói này tôi rất thích.
Trong một cái bộ máy thì cái gì cũng quan trọng.
Động cơ có vai trò của động cơ, một cái ốc vít của vai trò của ốc vít.
Nhưng bác nói cán bộ là dây chuyền của bộ máy.
Thì tại sao mà lại nói cán bộ là dây chuyền của máy?
Chúng ta thấy này, khi động cơ chạy nhưng nếu dây chuyền không chuyển tải cái năng lực của động cơ ấy đến các bộ phận khác của máy.
Thì máy gần như cũng là tê liệt.
Thì đấy ở một cái bộ máy, còn ở trong một cái tổ chức xã hội.
Khi mà lãnh đạo đưa ra đường lối chủ trương.
Không có cán bộ truyền tải nó đến với nhân dân.
Thì làm sao để tổ chức thực hiện được cái nghị quyết đấy?
Rõ ràng chúng ta lại quay trở lại vấn đề vai trò của cán bộ.
Cực kỳ quan trọng.
Nó là người là cầu nối giữa Đảng với nhân dân, giữa nhân dân với Đảng.
Cho nên tiếp cái câu sau đó Bác Hồ mới nói cán bộ là người đưa đường lối chủ trương chính sách của Đảng để thi hành trong nhân dân.
Cán bộ mà không tốt thì đường lối chủ trương chính sách có tốt có hay đến mấy cũng không thực hiện được.
Thì vai trò của cán bộ như vậy.
Và cán bộ là cái dây chuyền nó là như vậy.
Tôi thấy là anh Văn nói là cũng rất đầy đủ.
Nhưng mà tôi cũng muốn nói thêm một cái ý nữa.
Là cái từ dây chuyền, cán bộ là dây chuyền ấy.
Nó cũng còn gợi ý đến một cái ý mà anh Văn cũng đã nói là cán bộ là cái cầu nối giữa Đảng, nhà nước với lại nhân dân.
Thế thì cán bộ phải hoàn thành cái nhiệm vụ của mình là cái cầu nối đó.
Thì Đảng, nhà nước mới mạnh.
Chứ cán bộ mà phong cách làm việc quan liêu, xa dân, coi thường dân chúng thì chính ra là làm cho đảng xa dân, nhà nước xa dân.
Trong suốt cuộc đời cách mạng của người thì Bác đã có rất là nhiều những điều răn dạy với Đảng, với nhân dân.
Rất là ý nghĩa.
Thế nhưng ở trong công tác cán bộ thì có một vấn đề nữa.
Để lại những cái bài học cho cán bộ sau này rất là sâu sắc.
Đấy là sự cầu thị.
Ở trong khi mà tìm người tài, dùng cán bộ.
Cụ thể là năm 1946, trên cương vị là Chủ tịch nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Thì bác có ra văn bản là tìm người tài đức.
Cái điều đó đã thể hiện cái sự cầu thị của người.
Khi mà tìm những người tài để mà giúp ích cho đất nước.
Xin hai vị khách mời có thể phân tích thêm về cái sự cầu thị của người trong cái việc mà tìm người tài đức không ạ?
Cái bài viết của bác rất là ngắn.
cuối năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu
Tìm người tài đức.
Thì ngay câu đầu Bác Hồ nói là.
Nước nhà cần kiến thiết.
Mà kiến thiết thì cần phải có nhân tài.
Mà lâu nay thì chính phủ là nhìn chưa tới.
Cho nên Bác Hồ viết cái bài đấy là đề nghị các cấp, các ngành, các địa phương phát hiện ra người tài đức để báo cáo ngay với chính phủ.
Thì có thể nói thứ nhất.
Trong cái bài viết ngắn gọn có thể nói chưa đến một trang giấy.
Thể hiện hai cái tinh thần.
Thứ nhất là sự cầu thị của Bác đối với nhân dân.
Bác nói là người tài chúng ta ở trong nhân dân.
Lúc đó là với 2 triệu dân, 20 triệu dân thì chúng ta không thiếu gì người tài.
Nhưng vì chính phủ lại nhìn chưa tới mà chưa phát hiện được.
Cho nên là đề nghị các cấp các ngành điều tra, tìm hiểu và xem ai có người có thể giúp được ích cho nước thì báo cáo ngay với chính phủ.
Thứ nhất là sự cầu thị.
Thứ hai là về quan điểm của bác.
Cách mạng là sự nghiệp của quần chúng.
Nhân tài nằm ở trong quần chúng.
Và trách nhiệm của các cấp các ngành.
Và chính trong bài đó bác cũng nói là bác xin lỗi là vì chưa phát hiện ra được nhân tài.
Cái thứ hai là bác đã thấy được cái lực lượng cách mạng là nằm trong quần chúng.
Và nhân tài nằm trong quần chúng.
Và qua bài viết đấy để kêu gọi người tài ra giúp ích cho nước.
Ở đây còn phải nói đến cái đạo đức khiêm tốn và cái phương pháp mà thu hút nhân tài của Bác Hồ.
Là viết lên báo cái bài tìm người tài đức.
Nhưng mà với một cái tinh thần thái độ gọi là.
Khiêm tốn, tự hạ thấp mình xuống mới thu hút được nhân tài.
Chứ nhiều người cũng nói là muốn là người tài ba lắm.
Nhưng mà lại dương dương tự đắc, nghĩ là ta đây là nhất cả trên đời rồi thì lại không được.
Bác Hồ lại trong cái lời tài đức đấy lại nói là.
Tôi cũng e rằng là sợ là nhân tài là nước mình 20 triệu người là chắc chắn là có.
Nhưng mà sợ chính phủ cũng như bản thân tôi là nghe không thấy, đến không được.
Không phát hiện ra được.
Và tôi xin nhận sửa chữa cái khuyết điểm này.
Phải khiêm tốn cầu thị.
Lãnh đạo tài dùng người lại là phải dùng được những người tài hơn mình cơ.
Mà trước hết là bản thân mình lại hạ thấp mình xuống.
Thì người ta lại đến.
Thì làm được cái điều đó tôi cho lại còn rất khó.
Chứ lãnh đạo ai cũng muốn thu hút được nhiều nhân tài.
Khiêm tốn là sự kính nhường.
Có ý thức và thái độ đúng mức trong việc đánh giá bản thân.
Không tự mãn.
Không tự cho mình hơn người.
Luôn luôn hướng về phía tiến bộ.
Tự khép mình vào những khuôn thước của cuộc đời.
Không ngừng học hỏi.
Bác Hồ của chúng ta là một người khiêm tốn.
Thậm chí rất khiêm tốn.
Giữ chức vụ cao nhất của nhà nước.
Là một trong những lãnh tụ xuất sắc của phong trào cách mạng thế giới.
Nhưng người vẫn chỉ xem mình là một nhà cách mạng chuyên nghiệp, phục vụ nhân dân.
Ngày nay, học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Đối với mỗi cán bộ thì sự khiêm tốn, thái độ cầu thị là những đức tính cần được rèn luyện và phát huy cao hơn nữa.
Điều đó sẽ giúp mỗi cán bộ tự tin, gần gũi hơn, dễ hòa đồng và làm cho mọi người kính trọng, nể phục hơn.
Không những vậy, sự khiêm tốn của người cán bộ sẽ thu hút được người có đức, có tài tham gia phụng sự đất nước, phụng sự nhân dân.
Mọi việc nhờ đó mà trôi chảy thành công.
Tiêu chí chọn cán bộ rồi và cầu thị để chọn người tài.
Nhưng một vấn đề cũng rất quan trọng đó là công tác đào tạo cán bộ.
Bác cũng đã rất quan tâm đến vấn đề này và bác nói là đào tạo cán bộ là công việc gốc của Đảng.
Thì xin mời nhà báo Văn Bắc có thể giải thích thêm về cái câu nói.
Nói về đào tạo cán bộ thì đúng là bác nói là huấn luyện cán bộ là công việc gốc của Đảng.
Là như là người làm vườn vun trồng những cây cối xanh tốt.
Chúng ta nhìn ngược lại lịch sử một chút.
Ngay từ những năm 26, 27, trước khi chuẩn bị thành lập Đảng.
Bác Hồ đã tổ chức những lớp huấn luyện tại Quảng Châu, Trung Quốc.
Để tăng cường sự nhận thức về chủ nghĩa Mác Lênin, về con đường đấu tranh giải phóng dân tộc.
Và các lớp học đó sau này, các bài giảng trong các lớp học đó đã được tập hợp lại thành một cái tác phẩm gọi là Đường Cách Mệnh.
Một tác phẩm đến bây giờ vẫn còn giá trị và theo chúng tôi nghĩ rất giá trị về sau này.
Ngay từ đầu bác nói về tư cách của một người cách mệnh, bác lại cũng nói đến cán bộ.
Đấy, cho nên vấn đề giáo dục.
Đào tạo, bồi dưỡng, rèn luyện cán bộ, Bác Hồ đặt ra trước khi thành lập Đảng.
Và đó là cái lực lượng nòng cốt, có thể nói là những hạt giống đỏ cho phong trào của chúng ta sau này.
Nói về công tác đào tạo cán bộ của Bác Hồ thì cũng phải lưu ý là Bác Hồ đã từng là thầy giáo.
Nhưng hơn hết là Bác Hồ là người thầy của cách mạng Việt Nam.
Đã trực tiếp là trong các tổ chức các lớp học giảng dạy.
Nhưng mà đồng thời là.
Giúp đỡ xây dựng, đào tạo ra được nhiều thế hệ cán bộ tài ba của cách mạng Việt Nam.
Thế thì trên cái cơ sở thực tế đấy thì Bác Hồ có những cái quan điểm về giáo dục và đào tạo là hết sức phong phú và hay.
Ở đây tôi chỉ nói một điểm thôi.
Đấy là tháng 9 năm 1949, trong khi đến thăm và làm việc với trường Đảng Nguyễn Ái Quốc Trung ương.
Thì bác đã ghi vào trang đầu của cái quyển sổ vàng.
Của trường Đảng, những cái ý kiến chỉ đạo.
Trên trang đầu này bác viết rằng.
Học là để làm việc.
Học là để làm người.
Học là để làm cán bộ.
Và học để phụng sự đoàn thể.
Lúc này là đảng ta là chưa ra hoạt động công khai.
Cho nên bác nói là học phục vụ đoàn thể tức là phục vụ đảng, phục vụ giai cấp, phục vụ tổ quốc, nhân dân và nhân loại.
Nhưng mà muốn đạt được cái mục đích đấy thì phải cần kiệm liêm chính, chí công vô tư.
Bây giờ qua thực tế là tham gia vào công tác đào tạo rồi giảng dạy và quan sát cái sự phát triển của giáo dục của chúng ta.
Thì chúng ta mới thấy là đúng như bác nói.
Cả người dạy, người học phải thực sự có cái đạo đức và phong cách làm việc.
Cần kiệm liêm chính, chí công vô tư.
Thì công tác đào tạo mới thành công được.
Lúc sinh thời thì Bác Hồ cũng đã quan tâm đến đào tạo cán bộ và chọn người tài.
Thế nhưng mà trong quá trình hoạt động cách mạng thì các cán bộ cũng không phải là 100% là đều là một lòng có đức có tài để mà theo cách mạng.
Và cũng có những người thoái hóa biến chất.
Và bác đã rất là nghiêm khắc xử lý.
Và nó chống cái thoái hóa biến chất đó.
Và chống tham ô.
Xin hai vị khách mời có thể nêu một vài ví dụ.
Thời điểm của Bác Hồ mà xử lý những cái cán bộ thoái hóa biến chất đúng không?
Xin mời nhà báo Bắc Văn.
Cái vụ án mà lớn nhất Bác Hồ xử và đến bây giờ vẫn mang lại cho chúng ta bài học.
Đấy là Trần Dụ Châu.
Đại tá Trần Dụ Châu.
Nguyên Cục trưởng Cục Quân nhu.
Cái thời gian xử lý vào năm 1900.
tức là những năm một nghìn chín trăm bốn mươi bảy
Bác Hồ đã viết sửa đổi lương làm việc.
Và Bác đã cảnh báo rất nhiều cái thói hư tật xấu.
Nếu cán bộ không rèn luyện thì sẽ nhiễm vào.
Thế nhưng Trần Dụ Châu là một đại tá.
Cục trưởng Cục Quân nhu lúc bấy giờ có vai trò rất quan trọng.
Mà trong khi toàn đảng, toàn dân ta đang trường kỳ kháng chiến chống thực dân Pháp.
Thì vị này lại biến chất.
Lợi dụng cắt xén bớt những quân tư trang.
Để mình có một cái cuộc sống xa hoa trác táng.
Và chính một nhà thơ.
Đã viết cái bức thư đấy.
Gửi lên cho Bác Hồ.
Và Bác Hồ chuyển cho các cơ quan.
Và cuối cùng là bị xử kết án tử hình.
Thì Bác Hồ nói là một cái ung nhọt thì phải cắt đi, phải cắt đi.
Chứ không thể để dù đâu.
Nhưng không thể thế nữa.
Và có cắt đi thì cơ thể mới lành mạnh được.
Cho nên nói về Bác.
Chúng ta thấy là một con người rất nhân văn.
Một người rất bao dung.
Ngay trong sửa cái tác phẩm Đường Cách Mệnh.
Khi nói về tư cách của người khám bệnh.
Bác cũng nói là đối với từng người thì khoan dung.
Đối với từng người thì quan tâm.
Nhưng cái tư tưởng khoan dung của Bác đây là khoan dung như nào?
Khoan dung với đồng chí, với đồng đội mình.
Với những cái mà cái khuyết điểm mà nó như là cái vết nhọ ở trên trán thôi.
Chứ còn đối với những đối tượng mà tham ô hủ hóa.
Những đối tượng mà trục lợi cá nhân.
Những đối tượng mà thoái hóa biến chất.
Thì dứt khoát.
Có đau đến mấy.
Cũng phải cắt đi để.
Cho cơ thể của chúng ta được lành mạnh hơn.
Thì có lẽ cái vụ án Trần Hữu Châu là một trong những vụ án điển hình.
Và đến bây giờ thì chúng tôi thấy là cái vụ án đấy vẫn để lại cho chúng ta những bài học rất lớn trong công tác xây dựng Đảng và quản lý cán bộ.
Và thực tế thì hiện nay thì Đảng ta cũng đang rất quan tâm và chú trọng đến cái việc mà xử lý những cán bộ thoái biến chất.
Mà cụ thể là đợt vừa rồi đã rất nhiều cán bộ cấp cao đã bị kỷ luật.
Và hiện tại thì vẫn còn tiếp tục cái công việc đó.
Để cho Đảng ta trong sạch vững mạnh hơn.
Vận dụng tư tưởng Hồ Chí Minh trong công tác cán bộ thì Đảng ta đã và đang chú trọng cái vấn đề này.
Và đặc biệt là như Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có nói là đây là công tác then chốt của then chốt.
Vậy thì xin nhà báo Văn có thể giải thích thêm về tại sao lại là then chốt của then chốt ạ?
Có lẽ phải nói thế này này.
Tư tưởng về công tác cán bộ của Bác đã được Đảng ta quán triệt thực hiện.
Suốt từ khi thành lập Đảng đến bây giờ.
Và thời kỳ nào chúng ta cũng coi trọng và quan tâm xây dựng đội ngũ cán bộ.
Chính chúng ta có một đội ngũ cán bộ đủ mạnh.
Có một đảng đủ sức lãnh đạo.
Thì chúng ta mới thực hiện thắng lợi hai cái cuộc kháng chiến vĩ đại đến như thế.
Một cái dân tộc nhỏ bé mới đánh thắng hai đế quốc to như thế.
Bởi vì chúng ta có một cái đội ngũ cách mạng.
Đội ngũ cán bộ đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ đó.
Và đặc biệt là trong 35 năm đổi mới.
Chúng ta đạt những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử.
Thì trong đó trước hết phải khẳng định đấy là vai trò là sức mạnh của toàn dân.
Nhưng đó cũng là sự đóng góp rất đáng kể của đội ngũ cán bộ các cấp.
Đặc biệt là cấp chiến lược.
Giữa lúc chúng ta đang bị nhiều các thế lực thù địch bao vây như thế.
Giữa lúc chúng ta đang lúng túng giữa cái đường lối đổi mới như thế.
Thì Đảng đã đề ra, Đảng đã khởi xướng.
Lãnh đạo và tổ chức thực hiện thắng lợi công cuộc đổi mới.
Là nhờ chúng ta có một đội ngũ cán bộ.
Và có thể nói là về công tác cán bộ thì Đảng có rất nhiều nghị quyết.
Về công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng thì Đảng làm thường xuyên.
Từ khi Đảng còn chưa ra công khai.
Thí dụ như đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Văn Cừ đã viết tác phẩm Tự Chỉ Trích.
Đấy là công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Và đến hai cái nhiệm kỳ vừa rồi, chúng ta thấy công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đó là một quy luật trong công tác xây dựng Đảng.
Nếu chúng ta xây dựng chỉnh đốn Đảng tốt thì Đảng sẽ mạnh.
Cho nên trong hai nhiệm kỳ đại hội.
năm hai nghìn mười một và hai nghìn mười hai vừa rồi
Đảng làm rất quyết liệt trong công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đặc biệt là đối với công tác cán bộ.
Phương châm là xây đi liền với chống.
Xây là cơ bản, là lâu dài, chống là quyết liệt.
Tôi có thêm một chút cái ý kiến như thế này.
Trong toàn bộ các hoạt động của Đảng trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa.
Thì Đảng ta coi xây dựng Đảng là công tác then chốt.
Mà trong công tác xây dựng Đảng.
Thì công tác cán bộ lại là then chốt.
Cho nên là công tác cán bộ là then chốt của then chốt.
Thì cái công tác chuẩn cán bộ chuẩn bị về nhân sự cho Đại hội Đảng lần thứ 13 này.
Thì có thể như đồng chí Nguyễn Phú Trọng ví là then chốt của then chốt.
Vì Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Sẽ thiết lập.
Lên một.
Cái đội ngũ cán bộ cấp chiến lược.
Đội ngũ tinh hoa nhất của toàn Đảng.
Vào một cái thời điểm rất quan trọng.
Với tầm nhìn là đến năm 2030 và hai nghìn.
Cho nên có thể nói.
Đội ngũ cán bộ được thiết lập sau cái đại hội Đảng toàn quốc.
Chính là cái đội ngũ quyết định sự sống còn của Đảng.
Quyết định cái vận mệnh của chế độ.
Quyết định cái sự phát triển vững mạnh của đất nước.
Trong thời gian tới.
Cho nên là đây là công việc then chốt của then chốt.
Thưa quý vị và các bạn.
Suốt một cuộc đời hoạt động cách mạng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn chú trọng đến việc xây dựng đội ngũ cán bộ.
Để có đủ sức mạnh hoàn thành sự nghiệp vẻ vang của Đảng.
Và cho đến hôm nay.
Và mãi về sau này.
Thì tư tưởng đó của người sẽ là ngọn đuốc soi sáng con đường mà Đảng ta đã lựa chọn.
Phấn đấu đưa đất nước ngày càng đàng hoàng hơn.
To đẹp hơn.
Như người hằng mong muốn.
Đến đây thì chương trình luận đàm cũng xin tạm dừng tại đây.
Và cũng một lần nữa xin cảm ơn hai vị khách mời đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin trân trọng cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.